Hội đồng Nhân dân thành phố Cần Thơ khóa 9 nhiệm kỳ 2016-2021 đã tổ chức kỳ họp thứ 16, kỳ họp bất thường.
Để thông qua các tờ trình và quyết nghị chủ trương đầu tư các dự án chống sạt lở cấp bách trên địa bàn thành phố.
Trong đó chủ trương đầu tư 4 dự án xây dựng cơ bản đã được thông qua với 3 dự án chống sạt lở trọng điểm.
Gồm dự án kè chống sạt lở hai đoạn trên sông Ô Môn, đoạn từ cầu Ô Môn đến Vàm Ba Rích.
Và đoạn phường Thới An, quận Ô Môn, dự án kè chống sạt lở khu vực chợ Mỹ Khánh, xã Mỹ Khánh, huyện Phong Điền.
Thành phố Cần Thơ cũng yêu cầu các đơn vị sớm hoàn thành thủ tục đầu tư đối với các dự án và trình Thủ tướng Chính phủ đúng thời gian quy định.